Sáng nay ngày 31 tháng 7, áp thấp nhiệt đới trên khu vực Bắc Biển Đông đã mạnh lên thành bão.
Cơn bão số 3 năm 2019 và có tên gọi quốc tế là Wifa.
Trong 2 ngày tới, bão có thể đổ bộ vào đất liền các tỉnh Quảng Ninh và Nam Định.
Hồi 7 giờ ngày 31 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,5 độ Vĩ Bắc, 113,5 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 230 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 1 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 110,2 độ Kinh Đông.
Ngay trên bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa bão.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Phía Bắc vĩ tuyến 16,5 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 109,5 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Ngày 30 tháng 7, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai có công điện số 07 CDTU.
Gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Định.
Các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ về việc ứng phó áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão và gây mưa lớn trên diện rộng.
Theo đó, các đơn vị liên quan theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Triển khai các biện pháp để bảo đảm an toàn về người và tài sản của người dân trong vùng bị ảnh hưởng.